Sáng nay tại Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Dự và chủ trì buổi lễ có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Tại lễ công bố, Thượng tướng Lê Quý Vương đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Nguyễn Văn Long, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu. Chúc mừng.

Cùng cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu đã dày công đạt được qua các thời kỳ, quy tụ đoàn kết thống nhất trong Đảng ủy, lãnh đạo và toàn thể cán bộ đảng viên trong đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.